Sự quan tâm hàng đầu của các doanh nghiệp Việt Nam trong thời điểm này là chiến lược nâng cao chất lượng sản phẩm.
Các doanh nghiệp đều cho rằng đây là yếu tố cốt yếu quyết định đến hiệu quả cạnh tranh và phát triển bền vững trong quá trình tham gia hội nhập quốc tế.
Theo đó, có tới gần 90% số doanh nghiệp cho rằng nâng cao chất lượng sản phẩm là chiến lược được ưu tiên hàng đầu trong quá trình tham gia hội nhập quốc tế.